Sau khi xác định được đối tượng đâm dân quân tử vong trước cổng trường.
Công an quận Gò Vấp, tp Hcm phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức truy xét.
Biết khó trốn tránh pháp luật, nghi can gây án đã ra đầu thú.
Vào chiều ngày 4 tháng 4, một dân quân tự vệ phường 14 đến làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Vào giờ cao điểm trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu.
Thời điểm này, nghi phạm Lê Quốc Tuấn được cho là vi phạm giao thông.
Xảy ra mâu thuẫn với nam dân quân.
Tuấn không chấp hành mà có sự cãi cọ dẫn đến xô xát.
Tuấn đã rút hung khí trong người ra đâm anh này trọng thương.
Và được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng để làm.